Tại khu công nghiệp Đồng Văn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam vừa tổ chức chương trình Tết Sum Vầy năm 2020.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cùng lãnh đạo tỉnh Hà Nam.
Lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động dự chương trình cùng hơn 1.000 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tại đây, ban tổ chức đã trao tặng 1.000 xuất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 300 vé xe và thuê 30 chuyến xe, đưa công nhân lao động có quê ở xa trên 150 km về quê ăn Tết.